Việc thu hồi đất nông nghiệp phục vụ quá trình đô thị hóa đã tạo tiền đề quan trọng để phát triển công nghiệp, dịch vụ và kinh tế.
Tuy nhiên, việc tạo công ăn việc làm cho người nông dân khi diện tích đất bị thu hẹp cũng là một vấn đề đáng bàn trong thời gian qua.
Bên cạnh việc phát triển cơ sở hạ tầng thì cũng cần có sự chuyển đổi những người nông dân trong vùng đô thị hóa sang thành cư dân đô thị.
Cần mẫn, chuyên nghiệp, đó là những gì các đồng nghiệp nói về Đạt. Anh là tổ trưởng an ninh liên tục được trải qua các khóa nghiệp vụ trong nhiều năm qua.
Ít ai biết rằng gần chục năm trước, Đạt và gia đình từng cấy lúa trên mảnh đất này. Có lúc anh rời quê đi sửa chữa điện ở Hà Nội, nhưng cuộc sống rất bấp bênh.
Vào đây thì được khoảng 6 năm rồi và khi vào đây thì mình đã được phía công ty đào tạo về rất nhiều cái lĩnh vực.
Thì cư dân đây là hầu hết là cư dân đã.
Có chọn lọc, có văn minh. Đấy, thì mình cũng học hỏi được rất nhiều những cái sự văn minh của cư dân đây.
Hiện có 1.300 người dân địa phương, trong đó có người dù đã lớn tuổi nhưng vẫn được bố trí công việc phù hợp tại dự án này.
Công việc chủ yếu là chăm sóc phát triển cây, vệ sinh môi trường, vốn gần gũi với nghề làm nông, trồng cây cảnh trước đây của bà con.
Với bình quân mức lương khoảng 4 đến 5 triệu đồng.
Tôi vào đây đã làm được công nhân được 9 năm.
Chúng tôi làm ở đây là tính chất là công việc nó phù hợp với lứa tuổi, hai nữa là công việc là nó phổ thông theo mấy chân tay của chúng tôi.
Trong những năm qua, khu đô thị Eco Park dành ngân sách 500 tỷ đồng để hỗ trợ cho bà con nông dân.
Trong đó ưu tiên đào tạo nghề để tạo điều kiện chuyển đổi nghề ngay tại địa phương.
Đây là nguồn lực rất lớn, song song với chủ trương của địa phương thực hiện hiệu quả chính sách.
Ly nông bất ly hương trên địa bàn. Sau khi chúng tôi cũng đề nghị với chủ đầu tư là hỗ trợ địa phương về các lớp tập huấn chuyển đổi nghề thì người nông dân của địa phương đã tham gia các lớp học nghề đó. Hiện nay thì cái diện tích trồng hoa cũng như là sản lượng của hoa Xuân Quan đã đáp ứng được nhu cầu thị hiếu của người tiêu dùng.
Tuy nhiên không phải ở đâu việc chuyển đổi nghề cũng diễn ra suôn sẻ và bài bản.
Không ít nơi khi ly nông thì người dân.
Cũng buộc phải ly hương.
Do chính sách chuyển đổi nghề bất hợp lý hoặc có chuyển đổi thì thu nhập cũng rất ít ỏi.
Chỉ khi chuyển đổi nghề bền vững.
Thì quá trình đô thị hóa mới bảo đảm được sự hài hòa, lợi ích cho mọi tầng lớp người dân.